Các chuyên gia bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa phối hợp với Câu lạc bộ Nhân đạo Sala và ngành y tế Bắc Kạn.
Vừa tổ chức khám phẫu thuật các bệnh dị tật về xương khớp, tiết niệu cho trẻ em và người nghèo trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn và các tỉnh lân cận.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, các bác sĩ thực hiện khám phẫu thuật chỉnh hình hệ vận động dị tật về chi, dị tật bẩm sinh.
Và các bệnh lý về chấn thương chỉnh hình nói chung, xử lý di chứng sau phẫu thuật ở trẻ em và người lớn.
Khi đến khám, người dân cũng sẽ được chẩn đoán những bất thường liên quan đến niệu quản, bàng quang và một số bệnh thường gặp khác.
Đây là hoạt động thiện nguyện được tổ chức quy mô lớn, đầy đủ các phòng khám, trang thiết bị để chăm sóc sức khỏe chất lượng cao cho người dân.
Chương trình diễn ra từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 12, dự kiến chương trình sẽ khám cho 100 người và phẫu thuật miễn phí cho 20 đến 30 bệnh nhân.
Đồng thời thăm tặng quà tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh cùng hai điểm trường là Ngân Sơn và Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.